Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 17 tháng 7, Sở Y tế Hà Nội thông tin vừa ghi nhận thêm 13 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 6 trường hợp là F1 của bệnh nhân là nhân viên ngân hàng Việt Tin Banh ở số 25 Lý Thường Kiệt, Hà Nội.
Thuộc chùm ca bệnh liên quan đến trung cư Sunshine Hoàng Mai.
Trước đó chiều qua, Sở Y tế Hà Nội báo cáo nhanh về một trường hợp mắc COVID-19 mới là một nhân viên ngân hàng Vietinbank ở.
Lý Thường Kiệt, Phan Chu Trinh, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hiện sống ở trung cư Sunshine Palace, 13 Lĩnh Nam, Mai Động, Hoàng Mai.
Vào chiều cùng ngày, Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cùng lực lượng công an phường đã tiến hành phong tỏa tòa nhà Vietinbank.
Số 25 Lý Thường Kiệt, phường Phan Chu Trinh và tạm phong tỏa trụ sở Bộ Công Thương 25 Ngô Quyền, Hà Nội.
Vì có cán bộ của một cục thuộc bộ này tiếp xúc với người mắc covid mười chín.
Trong khi đó, tại Hải Phòng sáng nay, Sở Y tế Hải Phòng cũng thông tin ban đầu về 3 trường hợp xét nghiệm dương tính.
Với virus sars cov hai gồm hai tài xế xe container và một công nhân xây dựng.
Các trường hợp này đều lấy mẫu xét nghiệm tại Bệnh viện Đại học Y Hải Phòng.
Hai người tài xế làm việc cho một công ty vận tải ở Phú Mỹ, Tân Thành, Bà Rịa Vũng Tàu.
Chở hàng đến cảng Đình Vũ lúc 23 h ngày 15 tháng 6.
Trường hợp là công nhân xây dựng hiện đang làm việc cho một nhà thầu tại khu công nghiệp Deep C2.
Hiện các cơ quan chức năng đang khẩn trương khoanh vùng lấy mẫu xét nghiệm và truy vết để kịp thời kiểm soát dịch bệnh.
Sở Y tế Hải Phòng, Ubnd quận Hải An, Ban Quản lý Khu Kinh tế Hải Phòng đã lấy mẫu cho khoảng 2.200 trường hợp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định thiết lập vùng cách ly y tế trên phạm vi toàn bộ xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Gồm 5.159 hộ dân với 41.456 nhân khẩu. Thời gian cách ly y tế 14 ngày từ 17 h ngày 16 tháng 7.
xã thạnh phú là nơi đóng chân của công ty y tế hải phòng
Công ty trách nhiệm hữu hạn Changshin Việt Nam với hơn 30 công nhân lao động.
Những ngày qua tại công ty này ghi nhận có 74 ca dương tính sars cov hai.
Trong đó có nhiều trường hợp sinh sống tại các khu nhà trọ công nhân trên địa bàn xã Thạnh Phú.
Việc cách ly y tế toàn xã Thạnh Phú nhằm điều tra truy vết xử lý các ca bệnh và những trường hợp liên quan.
Hạn chế tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Như vậy là đến nay Đồng Nai ghi nhận tổng số ca dương tính trong đợt dịch thứ tư là 962 ca.
Trong đó, thành phố Biên Hòa ghi nhận nhiều nhất với 427 ca, huyện Thống Nhất 114 ca, huyện Nhơn Trạch 107 ca. Thưa quý vị.
Diễn biến dịch COVID-19 ở tỉnh Khánh Hòa đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Cùng với các lực lượng chức năng, Công an tỉnh Khánh Hòa đang tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch.
Tại địa phương và thực hiện hiệu lệnh mục tiêu kép vừa đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Vừa tổ chức công tác phòng chống dịch hiệu quả.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
Công an Khánh Hòa phối hợp tổ chức truy vết các trường hợp F1, F2 tại một khu dân cư. Đây.

thường trực ứng trực nằm hơn năm mươi cán bộ chiến sĩ phản ứng nhanh tri viện cho các xã phưởng
đồng thời yêu cầu cán bộ chiến sĩ và lực lượng công an thành phố ứng trực một trăm linh
Thẳng mà còn luôn tiềm ẩn rất nhiều rủi ro khi mà quá trình truy vết, lực lượng tham gia phải tiếp xúc với nhiều trường hợp có nguy cơ cao. Quán triệt cho cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an thành phố nhận thức rõ nhiệm vụ và nêu cao tinh thần trách nhiệm trong tác thực hiện nhiệm vụ bố trí lực lượng thường trực, ứng trực hơn 50 cán bộ chiến sĩ phản ứng nhanh, chi viện cho các xã phường, đồng thời yêu cầu cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an thành phố ứng trực 100%, đảm bảo các yêu cầu về đảm bảo công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và thực hiện nhiệm vụ.
Trước diễn biến phức tạp của đợt dịch COVID-19 lần này.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Khánh Hòa liên tục đưa ra nhiều chỉ đạo quyết liệt.
Như nhanh chóng khoanh vùng, phong tỏa các khu dân cư có nguy cơ cao.
Thiết lập các chốt kiểm tra phòng chống dịch trên các tuyến giao thông, các cửa ngõ ra vào địa bàn tỉnh.
Đảm bảo tốt an ninh trật tự tại các cơ sở cách ly tập trung, khu vực bị phong tỏa.
Áp dụng việc thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ ở các địa phương có nhiều ca dương tính.
Đây đều là những nhiệm vụ có tính chất khẩn trương, quyết liệt với vai trò nòng cốt của lực lượng công an. Lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Công tác tuyên truyền, vận động, sẵn sàng hỗ trợ hướng dẫn và giúp đỡ nhân dân, vì nhân dân phục vụ.
Qua đó, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm không chấp hành triệt để về công tác phòng chống dịch.
Làm tốt cái công tác dân vận, làm tốt công tác đảm bảo tình hình an ninh trật tự, công tác phòng chống dịch.
Và góp phần cho cái việc ổn định phát triển kinh tế xã hội.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa thời gian tới vẫn còn những diễn biến phức tạp, số ca nhiễm mới COVID-19 tiếp tục xuất hiện.
Nhiệm vụ phòng chống dịch nói chung, nhiệm vụ của lực lượng công an Khánh Hòa nói riêng sẽ ngày càng nặng nề hơn.
Nhưng với ý chí và quyết tâm cao, không quản ngại khó khăn vất vả, cán bộ chiến sĩ lực lượng công an Khánh Hòa vẫn đang ngày đêm nỗ lực thực hiện nhiệm vụ.
Tất cả nhằm đảm bảo thực hiện tốt nhiệm vụ kép, vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa chung tay khống chế và đẩy lùi dịch bệnh, đảm bảo cuộc sống an lành và bình yên cho nhân dân.
Liên quan đến việc một bệnh viện tư nhân thông báo cung cấp dịch vụ tiêm vaccine ngừa covid mười chín vào tối ngày mười 6 tháng 7.
Văn phòng UBND tỉnh An Giang đã có thông cáo báo chí về việc xử lý hành chính đối với bệnh viện này do hành vi vi phạm là cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật trên mạng xã hội và trên trang.
Thông tin điện tử của Bệnh viện Đa khoa Hạnh Phúc An Giang.
Tổng mức hình phạt là 50 triệu đồng.
Theo nghị định quy định về xử phạt vi phạm hành vaccine, bệnh viện sẽ liên hệ với khách hàng qua thông tin đã đăng ký để hướng dẫn các bước tiếp theo.
Thông tin này đã nhanh chóng thu hút được sự quan tâm của đông đảo người dân.
Tính đến trưa ngày 15 tháng 7 đã có hơn 36.000 người trong và ngoài tỉnh An Giang đăng ký dịch vụ tiêm vaccine AstraZeneca của bệnh viện này.

Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc.
Và bốn đối tượng khác về hành vi đánh bạc trong thời điểm chính quyền và nhân dân đang phải tập trung mọi biện pháp và nguồn lực để phòng chống dịch.
Trước đó vào lúc 13 h 30 phút ngày 7 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động phát hiện và bắt quả tang 30 người.
Đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức chơi cá cược tại thôn 5 xã Tam Ngọc, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Quá trình bắt quả tang lợi dụng địa hình đồi núi, sông ngòi hiểm trở, một số đối tượng đã chạy thoát. Lợi dụng công an, lực lượng công an đã bắt giữ 10 đối tượng tham gia tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tại thời điểm bắt quả tang, tổng số tiền cá cược trên chiếu bạc là 13 triệu đồng, trên người các đối tượng hơn 30 triệu đồng, một bộ chén đĩa, 4 con vị bài, 6 xe máy, 8 điện thoại di động và nhiều đồ vật khác có liên quan.
Sòng bạc này do đối tượng Đoàn Minh Tuấn sinh năm 1985, trú tại xã Tam Ngọc cầm đầu. Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vào sáng nay ngày 17 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông và cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã phải nổ súng truy bắt nhóm đối tượng đua xe lao vào lực lượng làm nhiệm vụ trên đường Hoàng Sa, đoạn qua xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Khoảng 1 giờ sáng, qua công tác nắm tình hình, lực lượng cảnh sát giao thông và cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi phát hiện tổ chức truy bắt nhóm thanh niên khoảng trên 30 đối tượng đua xe trên tuyến đường Hoàng Sa.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, nhóm đối tượng chạy ngược chiều với tốc độ cao, không chấp hành hiệu lệnh cảnh sát giao thông, lao thẳng vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông phải nổ súng chỉ thiên, bắt nhanh 8 đối tượng, tạm giữ 25 xe mô tô các loại.
Giờ 30 có một ai đó gọi cho bọn kia kêu là đua xe rồi chuẩn bị chạy xuống. Cái tụi em bắt đầu chạy xuống đường biển mới. Thì đua xe tầm được 30 phút thì bị mấy anh công an phát hiện và bắt giữ.
Qua điều tra ban đầu, nhóm đối tượng tụ tập đua xe trái phép ở các huyện Bình Sơn, Tư Nghĩa, Đức Phổ và thành phố Quảng Ngãi.
Để thực hiện cuộc đua trái phép, chiều ngày 16 tháng 7, nhóm đối tượng này đã liên lạc, giao hẹn và ấn định thời gian, địa điểm để thực hiện.
Vi phạm các quy định về giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của chính phủ trong khu vực phong tỏa ở vùng tâm dịch hiện vẫn còn xảy ra nhiều.
Để chấn chỉnh thực trạng này, Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Dịch xuất hiện và bùng phát hơn 20 ngày qua, nhưng cho đến nay ở khu vực phong tỏa phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ vẫn xuất hiện ca dương tính với COVID-19 mới.
Người dân trong khu cách ly vẫn còn vi phạm trong việc tập trung đông người, không đeo khẩu trang, đặc biệt trong việc né tránh, đi cách ly, xét nghiệm. Cái việc mà chủ quan đó là họ sẽ đi lại nhiều nơi, rồi tiếp xúc với nhiều người. Mà cái công tác mà họ tự trang bị cho mình cái việc mà phòng chống dịch đó thì chưa đảm bảo. Một số thì còn tiếp xúc gần, một số thì còn lại gặp nhau, một số thì cái mang khẩu trang nó không đúng quy cách quy chuẩn. Cái việc đó thì nó tiềm ẩn cái nguy cơ là sẽ lây nhiễm.
Công an thị xã Đức Phổ đã tăng cường trên 20 cán bộ chiến sĩ tổ chức tuần tra kiểm soát liên tục 24 trên 24 giờ trên khắp địa bàn phường và các khu vực lân cận để kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh được nêu trong chỉ thị số 16 của chính phủ.